Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ khai trương đường sách cà phê Buôn Ma Thuột.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi hoạt động của lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ bảy.
Nhằm quảng bá văn hóa cà phê và văn hóa đọc sách tại thủ phủ cà phê của Việt Nam.
Đường sách cà phê Buôn Ma Thuột là điểm nhấn mới lạ, độc đáo và đậm chất văn hóa.
Ngay tại trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột, thủ phủ cà phê Việt Nam.
Góp phần quảng bá văn hóa đọc, văn hóa cà phê và văn hóa truyền thống của dân tộc bản địa.
Từ đó giáo dục lòng tự hào và tình yêu quê hương xứ sở. Trường sách cà phê Buôn Ma Thuột này, tại đây nó đã đan quyện và hình thành từ ba cái trụ cột. Đó là trụ cột về văn hóa bản địa, trụ cột thứ hai là văn hóa cà phê và trụ cột thứ ba là văn hóa sách, văn hóa đọc.
Thì cả ba trụ cột này nó đã đan quyện lại trong một cái không gian đường sách cà phê Buôn Ma Thuột.
Nó tạo nên một cái bản sắc riêng, nó tạo nên một sự khác biệt.
Để từ đó mà nó có thể lôi cuốn, nó có thể hấp dẫn được không chỉ là người dân địa phương mà còn có cả du khách.
Dọc đường sách là các bức tranh bích họa về vùng đất, con người, văn hóa, cảnh đẹp của Đắk Lắk.
Mang đậm bản sắc các dân tộc Tây Nguyên, cùng với đó là không gian thưởng thức văn hóa cà phê.
Được cách điệu từ kiến trúc nhà dài.
Truyền thống của người Ê Đê bản địa. Tôi thấy đường sách này rất là lý thú. Đi dọc đường này á, thì đầu tiên là thấy rất là nhiều quán cà phê, trang trí rất là đẹp mà hương vị cà phê thì rất là đậm đà. Thứ hai là đi xuống tí nữa thì tôi lại thấy là có rất là nhiều sách lý thú và rất là nhiều đầu sách rất là phù hợp cho từng lứa tuổi.
Đường sách cà phê Buôn Ma Thuột còn là điểm diễn ra các hoạt động giao lưu văn hóa.
Nghệ thuật dân gian như trình diễn nhạc cụ dân tộc.
Viết thư pháp.
Tạo ra không gian trải nghiệm hấp dẫn, thú vị và đậm chất văn hóa bản sắc dân tộc.
Góp phần quảng bá hình ảnh văn hóa dân tộc đến đông đảo du khách trong nước và quốc tế.